Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Ngoại giao New Zealand Murray McCully đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác toàn diện hướng tới đối tác chiến lược giữa hai nước phát triển ngày càng ổn định, vững chắc.
Trong đó hai bên thường xuyên trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao, các cấp trên các kênh đảng, nhà nước, chính phủ, quốc hội.
Chủ tịch nước hoan nghênh và mong đón Thủ tướng New Zealand tham dự các hoạt động trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC tại Đà Nẵng tháng 11 năm 2000.
Chủ tịch nước khẳng định ODA của New Zealand được sử dụng hiệu quả, góp phần tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội và nguồn nhân lực chất lượng cao của Việt Nam.
Chủ tịch nước mong New Zealand tiếp tục duy trì những hỗ trợ quý báu này.
Thông báo kết quả hội đàm với Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh ngày 24 tháng 4, Bộ trưởng Murai Kuli cho biết.
Hai bên thống nhất thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước trên tất cả các lĩnh vực, nhất là trong kinh tế thương mại.
Qua đó đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới và khẳng định New Zealand sẽ tạo điều kiện thuận lợi để Việt Nam có thể sớm xuất khẩu hoa quả vào thị trường New Zealand.
Đồng thời tiếp tục hỗ trợ kỹ thuật cho Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bộ trưởng Murray Cooley khẳng định New Zealand sẽ tiếp tục ủng hộ và phối hợp với Việt Nam tổ chức thành công hội nghị cấp cao APEC vào tháng 11 tới tại Đà Nẵng.
Đồng thời mong muốn đưa quan hệ hai nước từ đối tác toàn diện lên đối tác chiến lược trong thời gian tới.